Trên cương vị Chủ tịch ASEAN 2020, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN.
Về ứng phó dịch bệnh COVID-19 bằng hình thức họp trực tuyến.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo đã cùng nhau đề ra các biện pháp, sáng kiến cụ thể nhằm thúc đẩy hơn nữa.
Hợp tác phòng chống dịch bệnh, đồng thời bảo đảm sự phát triển năng động, bền vững của khu vực về dài hạn.
Phát biểu khai mạc hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Hội nghị có ý nghĩa rất quan trọng trong bối cảnh đại dịch COVID-19 nguy hiểm đang lan tràn khắp khu vực và toàn cầu.
Tất cả các quốc gia thành viên ASEAN cũng đang nỗ lực phòng chống COVID-19, dịch bệnh tác động tiêu cực tới đời sống của người dân.
Kinh tế xã hội, nhất là khu vực dịch vụ vốn chiếm 30% tổng số GDP của ASEAN, thách thức ổn định và an sinh xã hội.
Chính trong thời điểm u ám khó khăn này đã bừng sáng lên tinh thần đoàn kết của cộng đồng ASEAN.
Về tình đoàn kết.
Tương thân, tương ái, cùng kề vai vượt qua khó khăn được thể hiện qua tuyên bố Chủ tịch ASEAN về ứng phó chung trước dịch bệnh COVID-19 tháng 2 2020 vừa qua.
Tăng cường hợp tác về y tế, quốc phòng, kinh tế, du lịch, hỗ trợ cung cấp nhu yếu phẩm, thiết bị y tế, hỗ trợ công dân trong dịch bệnh.
Những nỗ lực của ASEAN.
Đã mang lại kết quả đáng khích lệ, kiểm soát được dịch bệnh, số ca nhiễm trong 650 triệu dân của ASEAN.
Chỉ khoảng 15.000 là thấp hơn, tăng chậm hơn nhiều so với tỷ lệ chung của toàn cầu.
Kết quả này bước đầu giúp chúng ta tự tin hơn nhưng cũng không được chủ quan.
Mà cần đoàn kết và quyết tâm nhiều hơn nữa trong hành động, trên tinh thần gắn kết và chủ động.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng hội nghị này sẽ đưa ra nhiều biện pháp thiết thực để vượt qua thử thách COVID-19.
Ổn định cuộc sống của người dân và phát triển ổn định bền vững.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo đã cùng nhau đề ra các biện pháp sáng kiến cụ thể, thúc đẩy hơn nữa hợp tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời bảo đảm sự phát triển năng động, bền vững của khu vực về dài hạn.
Đây là hoạt động phát huy vai trò tích cực chủ động của Việt Nam trong vai trò Chủ tịch ASEAN 2020.
Nâng cao tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng, thúc đẩy đoàn kết thống nhất ASEAN.
Đẩy mạnh cách tiếp cận tổng thể, đồng bộ, liên ngành, liên trụ cột của cả cộng đồng ASEAN.
Cũng như hợp tác với các đối tác trong kiểm soát, ngăn chặn, giảm thiểu các tác động về kinh tế xã hội của dịch bệnh.
ASEAN tiếp tục duy trì đà hợp tác, liên kết, đưa ASEAN vững vàng vượt qua giai đoạn khó khăn thử thách.
Ngay khi dịch COVID-19 mới bùng phát, là Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam đã chủ động tích cực thúc đẩy đoàn kết.
Thống nhất và điều phối nỗ lực chung của ASEAN ứng phó với dịch bệnh.
Sau khi tham vấn với các nhà lãnh đạo ASEAN, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ra tuyên bố Chủ tịch ASEAN ngày 14 tháng 4.
Khẳng định quyết tâm và cam kết chính trị ở mức cao của ASEAN để kiểm soát và ngăn chặn dịch bệnh.
Hội đồng điều phối ASEAN gồm các bộ trưởng ngoại giao ASEAN dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Phạm Bình Minh.
Đã tổ chức hai phiên họp ngày 20 tháng 2 và sáng ngày 9 tháng 4 năm 2020 để trao đổi về các biện pháp phối hợp và hợp tác trong ASEAN.
Cũng như với các đối tác ứng phó với dịch bệnh.